Từ ngày 16 tháng 12, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ mở đợt cao điểm xử lý nghiêm các trường hợp như vi phạm quy định nồng độ cồn, chạy quá tốc độ quy định trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
2017. Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ xử lý nghiêm các trường hợp như vi phạm quy định nồng độ cồn, chạy quá tốc độ quy định, không có giấy phép lái xe hoặc giấy phép lái xe không đúng quy định. Các trường hợp lạng lách, đánh võng, đua xe trái phép. Trên lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa, lực lượng cảnh sát đường thủy phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, chính quyền các cấp tiến hành đồng.
các trường hợp lạng lách đánh võng đua xe trái phép